Nhà chức trách Trung Quốc ngày hôm nay cho biết 16 người đã thiệt mạng, 66 người bị thương trong vụ tai nạn giao thông liên hoàn trên tuyến đường cao tốc ở tỉnh Hồ Nam, miền Trung của nước này.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 4 tháng 2 theo giờ địa phương, chỉ trong vòng 10 phút đã có gần 50 phương tiện va chạm liên hoàn.
Các hình ảnh đăng tải trên truyền thông cho thấy nhiều xe tải bốc cháy mang logo của các công ty dịch vụ giao hàng, nhiều ô tô bị lật và đâm biến dạng cùng một đám khói đen bốc lên cao.
Hơn 180 nhân viên cứu hộ đã được triển khai tới hiện trường, những người bị thương nhanh chóng được đưa đến bệnh viện để điều trị.
Bộ Quản lý tình trạng khẩn cấp của Trung Quốc đã yêu cầu điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.